Trưa ngày 19 tháng 4, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua khu phố 4, phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Giữa xe tải và xe máy khiến một người chết, hai người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 giờ trưa cùng ngày.
Tài xế Trương Minh Hùng, chú tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe tải lưu thông trên đường DT 7.
Hướng từ thị xã Phước Long đi tỉnh Bình Dương đến khu phố 4 phường Long Phước.
Bất ngờ va chạm với xe máy do ông Trần Xuân Thao, chú tỉnh Bình Phước điều khiển.
Chở theo vợ và cháu bé 4 tuổi lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh khiến cả ba người trên xe máy bị ngã văng xuống đường.
Người vợ tử vong tại hiện trường, hai người còn lại bị thương.
Chiếc xe máy hư hỏng, nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.